Các bệnh về đường hô hấp, đặc biệt là người già và trẻ nhỏ. Người dân nên hạn chế ra đường vào tối muộn và sáng sớm. Còn tại Trung Bộ trong đêm nay và ngày mai, do khối không khí lạnh lại được tăng cường trở lại.
Nhưng do vùng trung tâm của khối khí lạnh lại lệch ra phía đông nên sẽ thiết lập nhiễu động gió đông trên cao.
Gây mưa cho các tỉnh Trung Bộ.
Tại khu vực từ Quảng Trị trở vào cho đến Khánh Hòa sẽ có mưa vừa, mưa to.
Thậm chí có nơi mưa rất to và nhiệt độ cao nhất ngày chỉ từ 23 đến 26 độ.
Riêng các tỉnh Bắc Trung Bộ sẽ là những nơi có thời tiết ổn định nhất ở khu vực miền Trung.
Khi mưa chỉ xuất hiện vài nơi với nền nhiệt độ khá tương đồng như ở các tỉnh Bắc Bộ.
Và cao nhất ngày sẽ từ 19 đến 22 độ. Tình trạng trời rét vẫn tiếp tục xảy ra.
Tại các tỉnh ở phía Nam thì đêm nay và sáng mai chưa có nhiều thay đổi.
Mưa rào nhẹ chỉ xảy ra thoáng qua ở vài nơi.
Ban ngày trời nắng cùng với mức nhiệt ngày mai tại Tây Nguyên sẽ phổ biến từ 25 đến 28 độ.
Và từ 29 đến 32 độ ở Nam Bộ.
Trên biển trong ngày hôm nay thì áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng thấp.
Do ảnh của hoàn lưu vùng thấp thì vùng biển phía bắc huyện đảo Trường Sa.
Đêm nay còn có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Từ ngày mai gió giảm dần còn khoảng cấp 5, giật trên cấp 5, biển động.
Khu vực phía Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9 với mưa rông rải rác.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.